các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 2.000 viên ma túy tổng hợp. Các đối tượng bị bắt là Ly Nhịa Tủa sinh năm 1977, trú tại bản Huổi Bua, xã Mường Hung, huyện Sông Mã và Giàng A Tổng sinh năm 1996, trú tại bản Hối Thướng, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên người hai đối tượng một bọc ni lông màu đen, bên trong đựng 10 gói nhỏ màu xanh chứa 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông mang quốc tịch nước ngoài tại bản Hủy Hin, xã Mường Hung, huyện Sông Mã để mang về bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.